Thưa quý vị và các bạn, dựa trên thông tin sai lệch để đánh giá không khách quan về tự do tôn giáo ở Việt Nam.
Tạo diễn đàn để các thế lực thù địch và một số tổ chức cá nhân thiếu thiện trí xuyên tạc, vu khống Việt Nam.
Đó là một số sự kiện liên quan Bộ Ngoại giao Mỹ mới xuất hiện gần đây.
Đây là những việc làm đáng tiếc khi mà quan hệ giữa Việt Nam và Mỹ đang có bước phát triển tích cực.
Chương trình hôm nay giới thiệu bài Tự do tôn giáo ở Việt Nam là 100% của tác giả Hồng Quang.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thời gian qua, đã diễn ra nhiều sự kiện quốc tế quan trọng khẳng định uy tín ngày càng lên cao của Việt Nam trên bình diện quốc tế.
Thu hút sự quan tâm của dư luận thế giới.
Đó là ngày 7 tháng 6 năm 2019, tại phiên bỏ phiếu chọn ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an do Đại hội đồng Liên Hợp Quốc tổ chức, Việt Nam đã được bầu với 192 phiếu ủng hộ trong tổng số 193 phiếu. Đó là ngày 20 tháng 6 năm 2019, tại phiên họp của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc tổ chức ở Geneva, Thụy Sĩ, với sự chứng kiến của đại diện 192 nước thành viên Liên Hợp Quốc, các tổ chức quốc tế và tổ chức phi chính phủ, Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc đã thông qua báo cáo về tình hình đảm bảo quyền con người tại Việt Nam chu kỳ 2 trong khuôn khổ cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR. Các sự kiện này đã cho thấy nỗ lực của Đảng, Nhà nước.
việt nam đã được bầu với một trăm chín mươi hai phiếu ủng hộ trong tổng số một trăm chín mươi ba
Đó là việc làm không phù hợp với các bước tiến tích cực trong quan hệ Việt Nam và Mỹ thời gian qua.
Càng không phù hợp với nguyên tắc được xác định trong tuyên bố chung về tầm nhìn quan hệ Việt Nam Mỹ đã công bố năm 2000.
Việc thực hiện tốt, đầy đủ và không ngừng làm sâu sắc, phong phú thêm quan hệ đối tác toàn diện trên nguyên tắc tôn trọng độc lập, chủ quyền.
Thể chế chính trị và không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau, là cơ sở để xây dựng lòng tin.
Tiến tới đưa quan hệ phát triển lên một tầm cao mới.
Cần khẳng định, đánh giá tiêu cực về tự do tôn giáo ở Việt Nam trong báo cáo và một số ý kiến tại các hoạt động trong khuôn khổ hội nghị nêu trên đã không phản ánh đúng bản chất vấn đề.
Nếu có thái độ khách quan, các tổ chức cá nhân này sẽ phải công nhận quan điểm chính sách nhất quán cũng như những thành tựu của Việt Nam.
Trong tôn trọng, bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo và tự do không tín ngưỡng tôn giáo của công dân.
Điều đó đã quy định rõ trong hiến pháp và luôn được quan tâm hoàn thiện trong hệ thống pháp luật để chính sách tín ngưỡng tôn giáo được bảo đảm và tôn trọng.
Bởi không thể nói không có tự do tôn giáo khi hiện nay ở Việt Nam có 42 tổ chức thuộc 15 tôn giáo được công nhận tư cách pháp nhân.
Cơ sở đào tạo tôn giáo thuộc Phật giáo, Công giáo, Tin lành, Phật giáo Hòa Hảo.
Đến năm 2017, 7.102 tổ chức cơ sở tôn giáo.
Đang sử dụng tổng diện tích 14.850 ha đất, 12 báo, tạp chí liên quan tôn giáo, phần lớn các tổ chức tôn giáo đều có website riêng.
Trong 5 năm có hơn 3.000 đầu ấn phẩm tôn giáo được xuất bản với hơn 10 triệu bản in, hàng triệu đĩa CD, DVD bằng nhiều ngôn ngữ.
Nhiều hoạt động tôn giáo quốc tế lớn được tổ chức ở Việt Nam như Đại lễ Phật đản Vesak, 500 năm cải chánh đạo Tin lành.
Điều đáng nói là tự do tôn giáo của các dân tộc thiểu số luôn được bảo đảm.
Năm 2017, Giáo hội Phật giáo Việt Nam triển khai xây dựng Học viện Phật giáo Nam Tông Khmer tại Cần Thơ.
Ở Bình Phước và Tây Nguyên có 33 tổ chức hệ phái, nhóm tin lành đang sinh hoạt tại 304 chi hội và hơn 1.300 điểm nhóm.
Ở Tây Bắc có 693 điểm nhóm tin lành.
Tám hội thánh cơ sở.
Được thành lập.
Nhiều điểm nhóm của người dân tộc thiểu số theo Hội Thánh Lutheran, Hội Liên hữu Baptist Việt Nam đã đăng ký sinh hoạt tập trung.
Quan điểm chính sách thiết thực và các con số nêu trên được phản ánh cụ thể trong sinh hoạt tôn giáo hàng ngày.
Nên người soạn thảo báo cáo và tạo cơ hội cho một số kẻ vu cáo Việt Nam hãy tìm hiểu, tự trả lời.
Tại sao các năm qua ở Việt Nam, nhiều nhà thờ Công giáo được tu sửa xây mới?
Tại sao YouTube có rất nhiều video?
Clip tường thuật các thánh lễ tổ chức trang trọng, đông vui ở các nhà thờ từ Nam ra Bắc.
Tại sao hàng triệu công dân theo Công giáo vẫn dự lễ thứ Bảy, Chủ nhật bình thường?
Tại sao các hoạt động tôn giáo lớn được tổ chức tại Sở Kiện, Hà Nam, La Vang, Quảng Trị lại luôn nhận được sự quan tâm giúp đỡ và chia sẻ từ phía chính quyền?
Tại sao Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã đồng ý để Tòa Giám mục Giáo phận Thanh Hóa?
Tổ chức đại hội giới trẻ.
Giáo tỉnh Hà Nội lần thứ 15 tại Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại và Du lịch trực thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đồng thời chỉ đạo cơ quan chức năng giúp đỡ bảo đảm giao thông thông suốt.
Tại sao trong lễ mừng 50 năm thành lập tỉnh dòng Đa Minh Việt Nam, tổ chức ở giáo xứ Thánh Đa Minh, Ba Chuông, thành phố Hồ Chí Minh, Giám mục Nguyễn Thái Hợp đã nhấn mạnh?
Sau 50 năm, số tu sĩ thuộc tỉnh dòng Đa Minh Việt Nam tăng gấp 3 lần.
Đứng thứ hai trong dòng Đa Minh thế giới, hoạt động tại 17 giáo phận ở Việt Nam và 8 nước khác.
Tại sao linh mục Lê Quốc Thăng lại có thể từ Việt Nam tới Australia?
Mỹ để tự do phát ngôn quan điểm của mình về tự do tôn giáo ở Việt Nam.
Tại sao khi mô tả các linh mục Công giáo ở miền Trung Việt Nam tiếp tục hỗ trợ tổ chức một
Loạt các cuộc biểu tình kêu gọi bảo vệ môi trường mạnh mẽ hơn. Nhiều nhà thờ Công giáo ở các tỉnh này.
Đã tổ chức các cuộc biểu tình vào tháng 6 để phản đối các dự luật về đơn vị hành chính kinh.
Tế đặc biệt và luật an ninh mạng. Người soạn thảo báo cáo không hề đếm xỉa hay quan tâm tới một thực.
Tế rõ ràng là các giáo phận khác thuộc Giáo hội Công giáo Việt Nam không có hoạt động tương tự.
Đặc biệt, thực tế hàng chục triệu tín đồ Phật giáo luôn đồng hành cùng dân tộc, hàng triệu tín.
Đồ nhiều tôn giáo khác vẫn sống tốt đời đẹp đạo, góp phần xây dựng, phát triển đất nước, cũng như việc.
Liên Hợp Quốc chọn Việt Nam làm địa điểm để tổ chức thành công Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc trong.
Các năm 2008, 2014, 2019 bị cố tình bỏ qua, không đề cập tới cũng đã phần nào cho thấy sự khách quan.
Trong báo cáo cũng như đánh giá của các thế lực và nhóm người này. Và trong khi Bộ Ngoại giao Mỹ đánh.
Giá không khách quan về tự do tôn giáo ở Việt Nam thì nhiều người Mỹ từng đến Việt Nam lại có ý kiến.
Trái ngược. Năm 2017, mục sư Phở Graham, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Hiệp hội Truyền bá Phúc Âm.
Billy Graham và là một trong các mục sư nổi tiếng nhất ở Mỹ, đã trực tiếp chủ trì hai buổi truyền giảng.
Với sự tham gia của hơn 10.000 người tại sân vận động quần ngựa Hà Nội. Trả lời phỏng vấn AP, ông.
Nói, chính quyền Việt Nam không đặt bất kỳ điều kiện nào cho việc tổ chức hai buổi truyền giảng.
Trở về Mỹ, trên trang mạng một tờ báo của người Mỹ gốc Việt, ông khẳng định tự do tôn giáo tại Việt.
Nam đang được cải thiện. Còn ông Asavago, cựu đại tá CIA từng tham gia chiến tranh ở Việt Nam sau năm
Là trợ lý đặc biệt của đại sứ Mỹ tại Thái Lan, rồi làm trưởng đại diện của General Electric.
Công ty tập đoàn đa quốc gia Mỹ, cố vấn cho công ty du lịch liên bang tại Việt Nam, nói rằng.
Với tư cách người nước ngoài sống, làm việc ở Việt Nam đã lâu, tôi hoàn toàn không đồng ý với báo.
Cáo hàng năm của Bộ Ngoại giao Mỹ về tự do tôn giáo. Nếu ai hỏi tôi, tự do tín ngưỡng ở Việt Nam là
bao nhiêu theo tôi là một trăm linh một điều nữa tự do không tiếng ngưỡng của việt nam cũng là một trăm linh
cá nhân tôi không theo một tôn giáo nào nhưng làm việc tại việt nam tôi không bao giờ bị mang tiếng

Cá nhân tôi không theo một tôn giáo nào, nhưng làm việc tại Việt Nam, tôi không bao giờ bị mang tiếng xấu vì điều đó.
Tôi có nhiều người bạn là người Mỹ và người Việt Nam, họ theo Thiên Chúa giáo, Tin lành, Phật giáo.
Tôi khẳng định những người bị bắt không bao giờ vì lý do tôn giáo mà vì họ vi phạm pháp luật của chính đất nước đã nuôi dưỡng họ.
Tôi nghĩ một số thành phần thù địch ở Mỹ cố tình xuyên tạc tình hình Việt Nam và nghiễm nhiên có một số thành phần không có kiến thức, không hiểu thực tế vì chưa bao giờ đặt chân đến Việt Nam.
Nghe theo lời xuyên tạc, đi theo một cách mù quáng.
Cũng chính vì không khách quan, báo cáo và một số ý kiến tùy tiện về tự do tôn giáo ở Việt Nam đã xóa nhòa ranh giới giữa thực hành tôn giáo với hành vi lợi dụng tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Tảng lờ nguyên tắc quan trọng của mọi xã hội văn minh là tư cách tín đồ không thể đứng trên, đứng ngoài tư cách công dân.
Trước khi dẫn thí dụ để cho rằng.
Trong đó ông David Lee, một người Mỹ gốc Việt theo Công giáo, thẳng thắn chỉ rõ.
Một số linh mục hễ mở miệng ra là đi ngược giáo huấn của giáo hội Công giáo, lại được tung hô như anh hùng dân tộc.
Như linh mục Nguyễn Duy Tân.
Hoặc vài ba linh mục dòng Chúa Cứu Thế.
Linh mục nào chân mộc với lòng yêu thương thì bị chụp mũ cộng sản.
Ông coi việc một số linh mục tổ chức thánh lễ cho người không theo Công giáo, dơ biểu ngữ "chồng tôi vô tội, con tôi vô tội" trong nhà thờ.
Là biến thánh lễ thành biểu tình có tính chính trị.
Khẳng định lạm dụng biến thánh lễ thành cuộc đấu tố chống cộng, đó là điều Chúa không muốn.
Nếu thật sự tin vào Chúa thì lời cầu nguyện âm thầm đã được Chúa hiểu, không phải giơ khẩu hiệu lên thì Chúa mới đọc được.
Đừng biến nhà chúa trở thành nơi tổ chức biểu tình, biến thánh lễ thành hoạt động chính trị.
Tóm lại, nếu thật sự thiện chí, người soạn thảo báo cáo hoặc tạo cơ hội cho một số kẻ đưa ra ý kiến tiêu cực về tự do tôn giáo ở Việt Nam.
Cần trực tiếp tìm hiểu trên thực tế để có nhận thức khách quan, đánh giá chính xác.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Tự do tôn giáo ở Việt Nam là 100% của tác giả Hồng Quang.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.